Trong đó sản lượng khai thác là 1,38 triệu tấn.
Sản lượng nuôi trồng là 2,5 triệu tấn.
Toàn vùng có trên 300 cơ sở chế biến thủy sản, chiếm gần 50% cơ sở của cả nước.
Tổng công suất chế biến khoảng 1,4 triệu tấn sản phẩm mỗi năm.
Và giá trị kim ngạch xuất khẩu trên 5 tỷ đô la Mỹ mỗi năm.
Chiếm trên 50% công suất và khoảng 60% giá trị kim ngạch xuất khẩu của cả nước.
Hiện nay, vùng đã hình thành đội ngũ.
Công nhân chế biến thủy sản lành nghề với trên 120.000 người.
Và đội ngũ doanh nhân năng động sáng tạo, nhanh nhạy với cơ chế thị trường.
Những năm gần đây là một thời kỳ khó khăn kéo dài.
Đối với các doanh nghiệp thủy sản đồng bằng sông Cửu Long.
Có thể chỉ ra những nguyên nhân khách quan.
Đó là cơ chế tín dụng thay đổi đột ngột.
Trần lãi suất cho vay ở mức cao trong một thời gian dài.
Làm giảm lợi nhuận của doanh nghiệp.
Về mặt chủ quan, không ít chủ doanh nghiệp dùng vốn kinh doanh thủy sản vào đầu tư bất động sản.
Đến khi thị trường bất động sản đóng băng.
Khiến các doanh nghiệp này vừa kẹt vốn, vừa chịu lãi suất cao, nợ quá hạn tăng.
Không còn cơ sở pháp lý để vay vốn ngân hàng.
Để duy trì hoạt động thu mua, chế biến thủy sản xuất khẩu.
Điều đó cho thấy các doanh nghiệp chế biến thủy sản rơi vào tình trạng nợ xấu.
Và khả năng phá sản hoàn toàn không phải hoàn toàn do hoạt động sản xuất kinh doanh lỗ lã trong ngành hàng thủy sản.
Đây là hậu quả của việc các chủ doanh nghiệp lấy vốn ngắn hạn đi đầu tư trung hạn.
Việc sử dụng vốn sai mục đích, từ đồng vốn vay ngắn hạn.
Thu mua nguyên liệu tôm và chi phí đầu vào lại đem đầu tư vào bất động sản, chứng khoán.
Tính toán đơn giản, không lường trước biến động của thị trường nên lỗ lã là khó tránh khỏi.
Minh chứng điều này qua công ty.
Bình An, An Khang, Thiên Mã.
Trong thời điểm kinh tế lạm phát, khi mà các tổ chức tín dụng đẩy lãi suất lên cao.
Để thanh toán được nợ gốc và lãi cho cao.
Các doanh nghiệp thành lập các công ty con thực chất là sân sau để hợp thức hóa việc vay vốn ngân hàng.
Càng làm càng sai và không ít doanh nghiệp chế biến thủy sản sai phạm pháp luật.
Thực trạng của hải sản cái.
Các doanh nghiệp thủy sản xuất khẩu đồng bằng sông Cửu Long.
Nó cũng là thực trạng chung cho cả nước.
Bởi vì đồng bằng sông Cửu Long là 7 80% cái giá sản lượng và giá trị xuất khẩu là nó xuất phát từ đây.
Tình hình nó những năm gần đây về kim ngạch xuất khẩu thì mỗi năm đều có tăng.
Riêng cá, con cá tra thì có dựng lại, tôm.
Thì năm 2015, năm 2014 tăng khá nhiều.
Nhưng mà cái khả năng cạnh tranh như nói hồi nãy là nó bị có bị giới hạn do có một số cái điều kiện mà nó chưa được cái thỏa mãn.
Ví dụ như là vấn đề là vốn vay khá cao.
Rồi nguyên liệu lúc thiếu thì nhiều, công suất nhà máy thì lớn mà khả năng nuôi trồng thì ít.
Nguyên nhân là do thời tiết khí hậu, là do dịch bệnh.
Nhưng mà bên cạnh đó nó cũng do giá cả của thị trường của thế giới nó cũng có những lúc nó thay đổi bấp bênh.
Làm cho người nuôi lỗ thì nó cũng không làm cho cái sản lượng nuôi trồng nó bị giảm đi.
Các doanh nghiệp thiếu nguồn nguyên liệu.
Sản xuất cầm chừng, thiếu vốn, thiếu nguyên liệu cho chế biến là hình ảnh phổ biến tại các doanh nghiệp chế biến thủy sản trong vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Do ảnh hưởng của hạn hán, xâm nhập mặn từ tác động của El Nino vừa qua, làm cho dịch bệnh ở tôm nuôi diễn ra trên diện rộng, gây chết hàng loạt.
Diện tích tôm bị thiệt hại cao hơn cùng kỳ. Từ đó, sản lượng nguyên liệu sụt giảm, không đáp ứng đủ cho nhu cầu chế biến.
Ước công suất chế biến chỉ đạt khoảng 39%.
Thiếu nguyên liệu cho sản xuất, các doanh nghiệp phải xuống tận vuông tôm của hộ dân để thu mua.
Liên tục 3 năm nay, các doanh nghiệp chế biến thủy sản đang trong giai đoạn thoái trào, hoạt động cầm chừng, nhiều nhà máy giảm 50% công suất.
Chủ yếu là duy trì sản xuất theo đơn đặt hàng gia công.

năm hai nghìn mười năm là năm xuất khẩu thủy sản được phát triển
Nguy cơ công nhân mất việc làm do các doanh nghiệp thủy sản phá sản khá nặng nề.
Vào tháng 3 năm 2016, Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu thủy sản Thiên Mã.
Khu công nghiệp Trà Nóc 2, quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ bị bắt.
Để lại số nợ 891 tỷ đồng, trong đó nợ ngân hàng hơn 500 tỷ đồng.
Công ty nợ lương khoảng 400 công nhân là 1 tỷ 600 triệu đồng.
Để giải quyết nợ lương việc làm của công nhân, Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ.
Đã thành lập tổ công tác ưu tiên giải quyết lương công nhân và đến nay công ty đã trả 350 triệu đồng.
Số tiền 27.000 đô la Mỹ còn lại của công ty, tổ công tác cùng công ty đang làm thủ tục giải ngân.
Để tiếp tục trả nợ lương công nhân.
Hiện nay, Ban quản lý các khu công nghiệp thành phố Cần Thơ yêu cầu công ty trả lương công nhân hàng tuần hoặc hàng ngày.
Chuyển hoạt động của công ty từ gia công thủy sản sang cho thuê nhà xưởng để tránh nợ phát sinh.
Ảnh hưởng đến việc làm và đời sống của công nhân, an ninh trật tự trong khu công nghiệp.
Tức là phải chuyển sang một là cho thuê nhà máy để ổn định được cái gì là công nhân còn tiếp tục làm.
Cho nên là chúng ta thấy rằng cái tình hình, cái giải pháp mà thì chắc có lẽ là nó cũng khó khả thi.
Mà phải là coi như là cái bước mà thứ hai thì là sau khi ổn định xong hết công nhân.
Rồi sau các thứ hết thì cái giải pháp thứ hai nữa là ngân hàng.
Các anh phải đứng ra để mà nắm lại và tái cấu trúc.
Hiện nay, các doanh nghiệp xuất khẩu thủy sản đa phần thiếu điều kiện vay vốn theo cơ chế hiện hành.
Như không có vốn tham gia đối ứng, tài sản đảm bảo của doanh nghiệp hầu như chiếm tỷ trọng nhỏ.
Trong tổng dư nợ vay nên việc tiếp cận vốn của doanh nghiệp gặp.
Rất nhiều khó khăn.
Do đó, ngân hàng không thể cho doanh nghiệp vay để mở rộng sản xuất kinh doanh.
Theo yêu cầu của doanh nghiệp do thiếu những điều kiện nêu trên.
Nếu như được Chính phủ và Ngân hàng Nhà nước có cái bước hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Thì chúng tôi khẳng định là trong tương lai gần.
Chúng tôi cũng sẽ vực dậy và cũng vươn lên.